Phó Chủ tịch Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Iran Ali Asghar Zarian cảnh báo Iran sẽ xóa bỏ tất cả hạn chế theo thỏa thuận hạt nhân, có tên gọi chính thức là Kế hoạch Hành động chung toàn diện.
Ông Ali cho hay nước này có thể làm giàu urani đủ đáp ứng nhu cầu của chính phủ Iran.
Ông cảnh báo trước việc các nước châu Âu đe dọa đưa tranh chấp ra Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Iran sẽ xóa bỏ tất cả hạn chế theo thỏa thuận hạt nhân.
Trước đó, Tehran đã có bước đi thứ năm, đồng thời là cuối cùng trong việc xóa bỏ các nghĩa vụ đối với thỏa thuận hạt nhân do các nước châu Âu tham gia ký thỏa thuận không có hành động tôn trọng các cam kết theo thỏa thuận.